Khoảng 15 h ngày 26 tháng 1 tại phòng giao dịch Dĩnh Kế, Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Thành phố Bắc Giang, chi nhánh tỉnh Bắc Giang, ở số 1132 đường Lê Lợi, phường Dĩnh Kế, thành phố Bắc Giang xảy ra vụ cướp tài sản.
Đối tượng gây án gồm hai người là nam giới. Khi đi vào ngân hàng, bọn chúng đem theo một bọc ni lông màu đen.
Dán kín, có anten phát đèn đỏ và đe dọa cán bộ nhân viên tại đây là mìn tự chế, đồng thời yêu cầu.
Nhân viên ngân hàng phải giao tiền cho chúng, nếu không sẽ cho mìn nổ. Số tiền bị các đối tượng cướp.
Ước tính khoảng 1 tỷ đồng. Ngay sau khi nhận được tin trình báo, các lực lượng nghiệp vụ của công an tỉnh.
Đã có mặt tại hiện trường để điều tra làm rõ vụ việc.